Hồ Núi Cốc là công trình thủy lợi nhân tạo, chung quanh là rừng phòng hộ bảo vệ môi trường hồ Núi Cốc.
Tuy nhiên, thực tế triển khai thực hiện quy hoạch rừng Hồ Núi Cốc thành rừng đặc dụng đang nảy sinh không ít bất cập.
Hiện nay có 905 hộ gia đình sinh sống trong khu vực, trong đó có hàng trăm hộ gia đình đang nhận khoán quản lý bảo vệ rừng.
Trồng keo và khai thác keo khi đến chu kỳ.
Khi thực hiện quy hoạch rừng đặc dụng Hồ Núi Cốc, không chỉ hoạt động phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Mà cuộc sống của hàng trăm hộ dân cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Thông tin trên báo Tuổi Trẻ, bầu thôi việc công chức vòi tiền người vi phạm.
Đây là hình thức xử lý kỷ luật cao nhất đối với cán bộ, công chức, viên chức vi phạm trong quá trình xử lý vi phạm hành chính.
Được quy định tại Nghị định số 19 năm 2020 của Chính phủ.
Theo đó, công chức viên chức nói chung và cảnh sát giao thông nói riêng sẽ bị xử lý kỷ luật, buộc thôi việc.
Nếu có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn để sách nhiễu, đòi, nhận tiền, tài sản của người vi phạm.
Dung túng bao che hạn chế quyền của người vi phạm hành chính.
Ở hình thức kỷ luật nhẹ hơn, cán bộ, công chức viên chức vi phạm có thể bị khiển trách, cảnh cáo, hạ bậc lương, giáng chức hoặc cách chức.
Nghị định này có hiệu lực từ ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Riêng các quy định về xử lý kỷ luật sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Thưa quý vị và các bạn.
Chuyên mục Chính sách và Cuộc sống trên báo Đại biểu Nhân dân đăng tải bài viết Hai vấn đề của thuế thu nhập cá nhân.
Bộ Tài chính vừa công bố phương án điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh cho người nộp thuế thu nhập cá nhân.
Để lấy ý kiến đóng góp rộng rãi trước khi hoàn thiện và trình chính phủ xem xét.
Bất cứ phương án nào được chọn chắc chắn đều giúp người nộp thuế bớt khó khăn hơn.
Dù vậy, liên quan đến thuế thu nhập cá nhân còn ít nhất hai vấn đề quan trọng khác đòi hỏi cơ quan quản lý phải quan tâm.
Ngoài việc nâng mức giảm trừ gia cảnh.
Một là những quy định hiện hành chưa bảo đảm tính công bằng.
Chưa kiểm soát được các nguồn thu nhập từ tham nhũng và các hoạt động bất hợp pháp khác.
Hai là thuế thu nhập cá nhân chưa được thiết kế như một công cụ sắc bén để thúc đẩy những chính sách cần thiết.
Cách mà nhiều nước đã làm và chúng ta có thể học hỏi.
Thưa quý vị, trước tình trạng nhiều sản phẩm nông sản Việt Nam, đặc biệt là thanh long bị ùn ứ, không xuất khẩu được.
Do ảnh hưởng từ dịch COVID-19, chỉ trong 3 ngày, vua bánh mì cao siêu lực.
Ông chủ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Bánh kẹo Á Châu, đồng thời là Chủ tịch Hiệp hội Bánh mì Quốc tế khu vực Đông Nam Á.
Đã cùng đội ngũ nhân viên nghiên cứu thử nghiệm công thức bánh mì thanh long ruột đỏ tung ra thị trường.
Để góp phần giải cứu cho bà con nông dân.
Từ câu chuyện bánh mì thanh long giải cứu nông sản Việt bất ngờ gây sốt giới truyền thông cả trong và ngoài nước.
Nhiều sản phẩm chế biến từ nông sản độc đáo đang được tiếp tục nghiên cứu và cho ra đời.
Điều này giúp tái cơ cấu ngành nông sản, chuyển từ xuất thô sang các sản phẩm chế biến giá trị cao.
Để kết thúc chuyên mục điểm báo, xin mời quý vị và các bạn đến với Tùy Bút.
Mùa con ong đi lấy mật được chia sẻ trên báo Quân đội Nhân dân.
Nếu bạn đang có ý định đến thăm Tây Nguyên, vùng đất đỏ Ba Gian đầy nắng và gió.
Thì hãy đến vào tháng 3, khi ấy Tây Nguyên đã qua những tháng ngày rét kéo dài của mùa đông.
Tháng 3 đến nhẹ nhàng như tà áo trắng căng tràn của thiếu nữ độ xuân thì.
Tháng 3 không rực rỡ vàng như những bông hoa dã quỳ ngày đầu đông.
Tháng 3 dịu dàng e ấp màu trắng tinh khôi của những chùm hoa cà phê phủ kín núi đồi.
Như những bông tuyết rơi trái mùa với hương thơm thoang thoảng nhẹ nhàng.
Thu hút sự đắm say lòng người, sự chăm chỉ của những chú ong nâu.